Phiên họp thứ 51 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục cho ý kiến về công tác chuẩn bị bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
và bầu cử đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi sáu
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Theo Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng, dự thảo nghị quyết liên tịch hướng dẫn quy trình hiệp thương.
Giới thiệu người ứng cử đại biểu Quốc hội khóa 15, đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp.
Nhiệm kỳ 2021-2026 cần tuân thủ quy định đúng tuổi. Vấn đề này còn phải bàn bạc và xin ý kiến Trung ương.
Việc thảo luận tại phiên họp này chỉ là để chuẩn bị cho hiệp thương giới thiệu nhân sự các vị trí.
Chứ không bàn bạc quyết định nhân sự. Tiếp tục tuân thủ quy định số lượng các đại biểu Quốc hội là 500 đại biểu.
Qua 14 khóa Quốc hội, việc quy định bầu cử đại biểu Quốc hội và đại biểu Hội đồng Nhân dân là lấy ý kiến.
Của 100 đại biểu cử tri nơi cư trú, bây giờ vẫn giữ nguyên quy định này.
Nếu người được đề cử có số phiếu tín nhiệm trên 50% là được.
Việc bầu cử nhân sự cần bảo đảm nghiêm túc, tuân thủ theo luật quy định, giữ nguyên tắc ổn định.
Nếu có vướng mắc bất cập thì mới sửa đổi. Những quy định nào đã ổn định rõ ràng và được thực tiễn chứng minh là đúng.
Và không phát sinh mâu thuẫn thì giữ nguyên sự ổn định này.
Cũng trong chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã xem xét thông qua dự thảo nghị quyết về mức thuế bảo vệ môi trường.
Đối với nhiên liệu bay đến ngày 31 tháng 12 năm 2021 với 100% các đại biểu tán thành.
Dự thảo nghị quyết quy định điều chỉnh giảm thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay là 2.100 đồng một lít.
Cho đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2021. Từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 sẽ trở về mức thuế hiện hành là 3.000 đồng một lít.
Sau khi xem xét thông qua dự thảo nghị quyết về mức thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay.
đến ngày ba mươi một tháng một năm hai nghìn hai mươi hai sẽ trở về mức thuế hiện hành là ba đồng một lít
trong ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một ủy ban thủng vụ quốc hội đã cho ý kiến về việc phân bổ kế hoạch đầu tư
Vốn ngân sách nhà nước năm 2021 cho các dự án đã thực hiện thuộc kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn.
Mười sáu 2020, chuyển tiếp sang giai đoạn 2021-2025. Thường trực Ủy ban Tài chính Ngân sách cho rằng.
Việc phân bổ vốn đầu tư công năm 2021 cho các dự án phải tuân thủ thứ tự ưu tiên theo nghị quyết số.
129 năm 2020 Quốc hội khóa 14 nhằm bảo đảm việc phân bổ vốn tập trung cho thanh toán.
Nợ đọng xây dựng cơ bản, thu hồi vốn ứng trước, các dự án khẩn cấp, các dự án dở dang chuyển tiếp.
Từ kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2016-2020 sang giai đoạn 2021-2025, trong đó tập trung vốn.
Cho các công trình có khả năng hoàn thành đưa vào sử dụng. Đây là các dự án đã đủ điều kiện, thủ tục đầu tư.
Cũng trong chiều nay, phiên họp thứ 51 Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc sau 2 ngày làm việc.
Khẩn trương, nghiêm túc, dân chủ với những ý kiến đóng góp tâm huyết.